Người dân Mexico bị giết hại bởi nhiều lý do khác nhau riêng trong ngày 24 tháng 12.
Đưa Giáng sinh 2023 trở thành một trong những ngày lễ đẫm máu nhất tại quốc gia Mỹ Latin này.
Thông tin do Bộ An ninh và Bảo vệ Dân sự Mexico cung cấp.
Theo thống kê sơ bộ của SSPC, bang Mexico bao gồm thủ đô Mexico City và bang Michoacan.
Là hai địa phương ghi nhận nhiều người bị giết hại nhất trong ngày Noel.
với tổng số 16 trường hợp chia đều cho mỗi bang. Tiếp sau đó là Chihuahua với 6 trường hợp.
Trong 3 ngày cuối tuần tính đến đêm Giáng sinh, quốc gia 130 triệu dân này chứng kiến 188 vụ giết người có chủ đích.
Trong đó số vụ giết người tập trung nhiều nhất vào hai ngày 22 và 24 tháng 12.
Khi mỗi ngày ghi nhận 65 người bỏ mạng trong các vụ thanh toán khác nhau.
Trên phương diện địa lý, trong 3 ngày cuối tuần, bang Michoacan ghi nhận 23 vụ giết người có chủ đích.
Nhiều nhất trong tổng số 32 bang của Mexico.
Đây cũng là địa bàn tranh giành ảnh hưởng của các băng đảng buôn bán cocaine cộm cán nhất như Sinaloa, CJNG và Familia Michoacana.
Cũng theo SSPC, tính từ đầu tháng 12 đến ngày 24 tháng 12, 1.637 người đã bị giết hại tại quốc gia thuộc khu vực Bắc Mỹ này.
Cao gấp 4 lần so với tỷ lệ giết người tính trên dân số tại Mỹ và 7 lần so với mức trung bình trên thế giới.
Còn tại Nigeria, ít nhất 113 người đã thiệt mạng trong vụ tấn công xảy ra đêm 23 tháng 12 theo giờ địa phương tại làng Mushu ở bang Plateau, miền trung nước này.
Khu vực này nằm trên ranh giới phân chia giữa miền Bắc, chủ yếu là người Hồi giáo mưu sinh bằng nghề chăn nuôi du mục.
Và miền Nam, nơi có lượng người theo đạo Thiên Chúa là nông dân chiếm đa số.
Căng thẳng sắc tộc và tôn giáo đã diễn ra trong nhiều năm ở khu vực này.
Lực lượng an ninh đã được triển khai để ngăn chặn đụng độ tái diễn sau vụ việc trên.
Thống đốc bang Plateau lên án vụ tấn công mới nhất này là man rợ và tàn bạo, đồng thời cam kết đưa thủ phạm ra trước công lý.
Italia, Pháp và Tây Ban Nha mới đây đã phủ nhận việc tham gia Liên minh an ninh do Mỹ dẫn đầu ở Biển Đỏ.
Đồng thời khẳng định cam kết hoạt động dưới sự chỉ huy của các tổ chức quốc tế như Liên Hợp Quốc, Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO hay Liên minh châu Âu EU.
Bộ Quốc phòng Italia tuyên bố đã cử tàu khu trục hải quân Virginio Fasan tới Biển Đỏ để bảo vệ lợi ích quốc gia và nhằm đáp ứng yêu cầu của các chủ tàu Italia.
Bộ trên nêu rõ đây là một phần trong các hoạt động hiện có và không phải là trong khuôn khổ liên minh hải quân do Mỹ dẫn đầu trên tuyến đường thủy này.
Bộ Quốc phòng Pháp cũng khẳng định ủng hộ các nỗ lực đảm bảo tự do hàng hải ở Biển Đỏ và khu vực xung quanh.
Cơ quan này nhấn mạnh các tàu của họ sẽ nằm dưới sự chỉ huy của Pháp, song không tiết lộ có triển khai thêm lực lượng hải quân hay không.
Về phần mình, Bộ Quốc phòng Tây Ban Nha cho biết sẽ chỉ tham gia vào các nhiệm vụ do NATO lãnh đạo hoặc các hoạt động do EU điều phối, chứ không đơn phương tham gia vào hoạt động ở Biển Đỏ.
Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm qua đã ký một đạo luật cho phép chính phủ nước này tạm thời giảm hoặc loại bỏ hoàn toàn thuế xuất khẩu một số hàng hóa sang các nước thân thiện.
Luật trên sẽ cho phép chính phủ Nga giảm thuế xuất khẩu đối với các lô hàng xuất sang các nước thân thiện trong thời gian lên tới 6 tháng.
Chính phủ Nga cũng có thể tạm thời giảm hoặc hủy bỏ thuế xuất khẩu đối với một lượng sản phẩm nhất định trong thời gian không quá một năm.
Khi biện pháp này lần đầu tiên được đưa ra hồi tháng 8 năm nay, Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin nhận định tuần này nhằm mục đích tăng xuất khẩu của Nga sang các nước thân thiện.
Ông Mishustin cho biết thêm, để khuyến khích tăng trưởng nguồn cung ngũ cốc, phân bón và nguyên liệu thô cho các nước thân thiện.
Chính phủ sẽ đề xuất một công cụ linh hoạt đặc biệt, đó là ưu đãi về thuế.
Biện pháp này sẽ hỗ trợ các doanh nghiệp Nga trong bối cảnh đối mặt với những hạn chế từ bên ngoài và chi phí vận chuyển tăng cao.
Trong phiên họp cuối cùng của năm 2023, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết lần đầu tiên công nhận Tết Nguyên đán là ngày nghỉ lễ hàng năm của Liên Hợp Quốc. Nghị quyết của
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc nhấn mạnh, Tết Nguyên đán là ngày lễ ở nhiều quốc gia thành viên, khuyến khích các cơ quan Liên Hợp Quốc không tổ chức họp vào ngày đầu tiên của năm mới âm lịch.
Việc Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết nêu trên ngay trước thềm năm mới Giáp Thìn 2024 không chỉ có ý nghĩa quan trọng với các nước chính thức đón mừng Tết Nguyên đán.
Mà còn là tin vui cho gần 2 tỷ người dân trên toàn thế giới, coi năm mới âm lịch là dịp lễ quan trọng nhất trong năm.
Đây là sự công nhận của cộng đồng quốc tế đối với văn hóa cổ truyền Á Đông, là kết quả của quá trình phối hợp vận động tại Liên Hợp Quốc.
Trong đó Việt Nam là một trong 12 nước tham gia thư chung gửi lãnh đạo Liên Hợp Quốc hồi tháng 8 năm 2023 và tích cực thúc đẩy việc này.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Hoạt động giao thông tại một số thành phố của Ấn Độ hôm qua đã chịu ảnh hưởng xấu do sương mù dày, khiến tầm nhìn hạn chế.
Các báo cáo cho thấy 8 chuyến bay đến Delhi phải chuyển.
Hướng đến các thành phố Jaipur và Ahmedabad vào buổi sáng, sân bay quốc tế Indira Gandhi tại Delhi đã kích hoạt hệ thống hỗ trợ hạ cánh trong điều kiện sương mù.
Theo Cục Khí tượng Ấn Độ, sương mù dày đặc khiến tầm nhìn giảm xuống mức 0, xuất hiện tại sân bay này lúc 5 giờ 30 đến 9 giờ 30 giờ địa phương cùng ngày.
Tại một số khu vực của thành phố New Delhi, sương mù khiến tầm nhìn giảm xuống 125 mét. Đa số vùng thủ đô Delhi cũng báo cáo tầm nhìn hạn chế.
Trong khi đó, một vụ tai nạn liên hoàn liên quan đến hơn 10 phương tiện xảy ra cùng ngày 25 tháng 12 ở bang Uttar Pradesh do sương mù dày đặc.
Dự báo sương mù dày và rất dày sẽ tiếp tục bao phủ khu vực phía Tây Bắc và nhiều khu vực lân cận tại miền Trung Ấn Độ trong 3 đến 4 ngày tới.
Trong khi đó, giới chức Thái Lan cho biết mưa lớn trong 2 ngày qua đã gây lũ lụt tại các tỉnh ở miền nam nước này.
Ảnh hưởng đến hàng chục nghìn người và làm gián đoạn hoạt động.
Nhiều tuyến đường bộ và đường sắt.
Hai tỉnh Yala và Narathiwat chịu ảnh hưởng nặng nhất của đợt mưa lũ này với hàng chục xã, huyện ngập trong nước lũ.
Nhiều trường học buộc phải cho học sinh nghỉ học.
Mưa lớn cũng gây ra nhiều vấn đề trên biển, với ít nhất 7 tàu bị chìm ở Vịnh Thái Lan và biển Andaman kể từ ngày 22 tháng 12.
Công ty đường sắt quốc gia Thái Lan cho biết mưa lớn cũng gây hiện tượng sụt lún đường ray.
Làm gián đoạn hoạt động của tuyến đường sắt về phía nam tới biên giới Malaysia.
Nhà chức trách đã cảnh báo người dân các tỉnh miền Nam sẵn sàng sơ tán nếu tình hình lũ lụt trở nên tồi tệ hơn.
Hiện giới chức tỉnh đang làm việc với các chính quyền địa phương để ban giải pháp thoát nước tại các khu vực bị ngập lụt và đánh giá mức độ thiệt hại.
Cục Khí tượng đã khuyến cáo người dân các khu vực này đề phòng lũ quét và lở đất bất ngờ.
Đặc biệt là ở các vùng đồi núi, gần đường thủy và vùng trũng thấp.